Triều cường dâng cao trên sông Đồng Nai qua địa phận thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai những ngày qua.
Khiến nhiều hộ nuôi thủy sản khu vực ven sông bị thiệt hại.
Điều đáng nói là mặc dù cơ quan chức năng tỉnh đã tuyên truyền cảnh báo đến bà con từ nhiều ngày trước.
Nhưng một số hộ dân vẫn chủ quan dẫn đến nhiều hộ mất trắng.
Chỉ sau 2 tiếng đồng hồ, triều cường dâng cao vào tối qua ngày 5 tháng 11.
Toàn bộ hơn 6 tấn cá trê đang đến độ thu hoạch trong ao nuôi của ông Lê Văn Lan.
Ở ấp 4 xã Tân Hạnh, thành phố Biên Hòa đã mất trắng.
Theo ông Lan, dù đã nhận được thông báo triều cường dâng cao.
Nhưng ông không nghĩ nước lại tràn vào ao nhà ông.
Tầm khoảng 9 giờ tối thì tôi đang cho heo, cho gà, cho vịt ăn ấy thì.
Thì nước nó dâng lên, từ từ nước thượng nguồn nó dâng lên rồi.
Nước đỏ nó về thì tôi phát hiện nước dâng vào trong chỗ cái lán tôi ở.
Tôi ra đây thì là thấy bờ nó ngập hết rồi.
Thì trong cái.
Thiệt hại ở đây thì cái hầm này chừng khoảng 6 tấn cá trê.
Mà sắp đến thu hoạch thì còn tháng nữa là thu hoạch.
Thì nói chung là nó cũng ra hết.
Để bảo vệ những hồ nuôi cá đang chuẩn bị đến thời kỳ thu hoạch.
Nhiều hộ nuôi trồng thủy sản tiến hành gia cố bờ bao.
Đề phòng nước dâng cao, cá ra bên ngoài.
Theo chính quyền xã Tân Hạnh, trên địa bàn hiện có khoảng 40 hectare.
Diện tích nuôi thủy sản của các hộ dân và một hợp tác xã.
Trước việc triều cường dâng cao, chính quyền địa phương đã dùng nhiều biện pháp.
Tuyên truyền, cảnh báo để người dân chủ động phòng tránh.
Tuy nhiên, nhiều hộ dân chủ quan dẫn đến thiệt hại.
Sáng nay thì cũng có cử là cán bộ là hợp tác xã xuống là thống kê lại.
Cái số lượng hộ mà có thiệt hại nhiều hay không.
Nếu mà có thiệt hại sẽ báo cáo về thành phố để có cái ý kiến hỗ trợ thêm.
Để hộ là an tâm sản xuất.
Dự báo những ngày tới, tình hình thời tiết trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Có mưa vừa, có nơi mưa to, đặc biệt mực nước đỉnh chiều.
Vùng hạ lưu sông Đồng Nai.
Tiếp tục lên, trong đó trạm Biên Hòa có khả năng đạt mức báo động 3.
Gây ngập ở vùng hạ du.
Do đó người dân, nhất là các hộ nuôi trồng thủy sản ven sông.
Cần chủ động đối phó, tránh việc thiệt hại nặng như từng xảy ra những năm trước.